Thưa quý vị và các bạn, ngày nay tại nhiều quốc gia trên thế giới, các công trình phục vụ cho người khuyết tật ngày càng được quan tâm và chú ý nhiều hơn.
Từ việc nâng cao cơ sở hạ tầng phục vụ cho nhu cầu đi lại, sinh hoạt cho người khuyết tật, đến việc gia tăng kiến thức, giải trí cho họ cũng không ngừng được cải thiện.
Mô hình thư viện cho người khuyết tật không nằm ngoài dòng chảy ấy. Người khuyết tật mở thư viện phục vụ cho những người có cùng hoàn cảnh như mình.
Những hình ảnh và những câu chuyện như thế này giờ đã không còn trở nên xa lạ tại Việt Nam.
Không chỉ có mô hình thư viện sách nói, nhiều mô hình thư viện ý nghĩa được hình thành và đưa vào sử dụng đã giúp cộng đồng người khuyết tật có thêm những sân chơi thiết thực và ý nghĩa.
Năm 1897, sau khi Thư viện Quốc hội của Hoa Kỳ mở một phòng đọc dành cho người khiếm thị, thì một số thư viện tại khu vực công cộng, trường học và các thư viện lớn khác mới bắt đầu xây dựng và hình thành các không gian đọc sách dành cho người khuyết tật.
Năm 1906, Ủy ban đầu tiên của Hiệp hội Thư viện Hoa Kỳ ALA đã củng cố vai trò lãnh đạo quốc gia của các thư viện khi tích cực đấu tranh đưa các đối tượng là người khuyết tật vào phục vụ.

Chuyên về người khuyết tật, thư viện sách nói dành cho người khiếm thị, thư viện với các loại sách chữ nổi.
Và cả những thư viện dành riêng cho người khuyết tật.
Đối tượng người khuyết tật nói chung và khiếm thị nói riêng thì là những cái đối tượng mà rất thiệt thòi trong xã hội.
Và cái việc mà chúng ta làm sao mà chúng ta đáp ứng nhu cầu của họ mang để cho họ có thể hòa nhập được.
Trong cộng đồng, trong cuộc sống thì đấy là một điều có ý nghĩa rất lớn và hoạt động thư viện.
Cũng như là các cái hoạt động khác thì bao giờ cũng mang tính cộng đồng rất cao.
Và cũng luôn luôn hướng tới các đối tượng là những người khuyết tật.
Thư viện Hà Nội được biết tới là một trong những địa chỉ tin cậy đối với những người yêu đọc sách.
Để đáp ứng nhu cầu thông tin của bạn đọc trên địa bàn thủ đô và các vùng lân cận.
Thư viện Hà Nội đã không ngừng đổi mới phương thức, nâng cao chất lượng phục vụ cho bạn đọc.
Không chỉ mở rộng hệ thống các phòng phục vụ, gồm phòng thiếu nhi, phòng đọc báo tạp chí.
Phòng mượn, phòng đọc tự chọn.
Phòng đọc theo yêu cầu, phòng đọc sách ngoại văn.
Thư viện Hà Nội còn có phòng đọc dành cho người khiếm thị, người mù với các loại sách nói, sách chữ nổi Braille.
Để tạo điều kiện giúp cộng đồng người khiếm thị, người mù trên địa bàn có thể tiếp cận các đầu sách dễ dàng hơn.
Thư viện đã đổi mới phương thức bằng cách phối hợp cùng Hội Người mù thành phố Hà Nội.
Tổ chức luân chuyển các đầu sách xuống các cấp quận hội, huyện hội. Hoạt động phục vụ người khiếm thị thì trước đây.
Thư viện Hà Nội có một cái phòng đọc sách dành riêng cho người khiếm thị.
Thế nhưng qua một cái thời gian phục vụ thì cái số lượng bạn đọc thì cũng dần dần là càng ngày càng hạn chế.
Đó nó có cái lý do rất là cơ bản, đó là cái việc đi lại của cái người khiếm thị là rất là khó khăn.
Và Thư viện Hà Nội đã đẩy mạnh cái việc chuyển hướng.
Nói và chúng tôi đã chuyển xuống.
Các cái luân chuyển xuống các cái quận hội và huyện hội người mù của thành phố Hà Nội.
Đó là cái điều mà đối với người khiếm thị người ta rất mong muốn.
Bởi vì sách đã được mang xuống đến tận nơi cho những người khiếm thị.
Hiện nay ở dưới các cái quận hội người mù hoặc là huyện hội người mù.
Người ta có một cái, thường thường có một cái trụ sở để dành riêng cho các cái hội viên của họ.
Và chúng tôi đã mang sách xuống đấy.
Và trong các cái buổi sinh hoạt thì chính những người khiếm thị đấy được sử dụng các cái tài liệu.
Từ ngày có các đầu sách nói, sách chữ nổi Braille của Thư viện Hà Nội luân chuyển xuống đây.
Hội người mù huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội lại trở nên rôm rả hơn.
Trước đây do điều kiện đi lại xa xôi, những người khiếm thị, người mù lại không tự chủ được.
Trong di chuyển tới các chặng đường xa nên thường ít có cơ hội tiếp cận với các loại sách báo đa dạng và phong phú.
Giờ đây, vào những lúc rảnh rỗi, các hội viên Hội Người mù huyện Hoài Đức lại tìm đến.
Trụ sở hội để cùng nhau đọc sách.
Sau một thời gian, số lượng 30 đến 40 đầu sách lại được luân chuyển tới các quận, huyện khác.
Và nơi đây lại được đón nhận những đầu sách mới.
Nhờ đó mà số lượng sách luôn ổn định và có nhiều nội dung phong phú, đa dạng.
Với cái đặc thù của hội chúng tôi thì hội viên rất là khó để mà có thể tìm các đầu sách, đầu băng đĩa.
Ở ngoài thị trường để có thể nghe hoặc là mượn đọc.
Chúng tôi ở đây cũng có tập hợp rất là nhiều cái đầu sách, đầu truyện.
Cũng như là có những cái đĩa CD có những cái nội dung rất là phù hợp.
Để mà hội viên có thể mượn về nghe cũng như là đọc để nâng cao kiến thức cho bản thân mình.
Tác dụng cơ bản của cái thư viện này có nghĩa là giúp cho những hội viên.
Mà rất là khó khăn về cái việc tìm cái nguồn sách, nguồn chuyện để mà đọc.
Để mà nâng cao về cái giải trí, về tinh thần cũng như là nâng cao cái kiến thức trong cuộc sống này.
Thì cái thư viện mini của chúng tôi này thì cũng đã đáp ứng được cái nhu cầu đọc sách.
Và nâng cao cái đời sống tinh thần cho những hội viên là những người mù ở huyện.
Một điểm đặc biệt là không chỉ tiếp nhận các đầu sách luân chuyển từ Thư viện Hà Nội.
Hội người mù các cấp quận, huyện còn được tiếp nhận các đầu sách nói.
Sách chữ nổi do chính Hội Người mù thành phố Hà Nội triển khai thực hiện, sản xuất.
Bên cạnh các nội dung văn hóa, giải trí, Hội Người mù thành phố Hà Nội còn tổ chức tổng hợp.
In ấn các bài viết, nội dung có liên quan đến kỹ năng sống hay sưu tầm các chuyện kể về tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Nhằm giúp các hội viên tiếp cận được những câu chuyện hay, những lối sống đẹp để học hỏi và làm theo.
Nếu như Thư viện Hà Nội và Hội Người mù thành phố Hà Nội có hình thức luân chuyển hay sản xuất.
In ấn các loại sách chữ nổi, sách nói cho người khuyết tật thì tại Trung tâm Nghị lực sống.
Mô hình thư viện dành riêng cho người khuyết tật cũng đã được áp dụng.
Với mong muốn mang đến cho những người khuyết tật ở đây có được một không gian riêng ấm cúng.
Thư viện này đã và đang được xây dựng theo hình thức xã hội hóa.
Sách từ các nơi gửi về ủng hộ sẽ được phân loại, sắp xếp theo chủ đề, chủ điểm.
Giúp các học viên dễ dàng tìm kiếm và sử dụng, và không chỉ tạo ra một môi trường thúc đẩy văn hóa đọc.
Cho các học viên khuyết tật, thư viện nhỏ này còn là nơi để các bạn học viên có thể chia sẻ.
Tâm tình và trao đổi những thông tin thường nhật. Bình thường thì ở quê chúng tôi ít có điều kiện để tiếp xúc với lại sách vở. Đến đây trung tâm thì có cái thư viện thì có thể nhiều để có nhiều sách vở tìm hiểu thêm, được hòa nhập với lại các bạn cùng cảnh ngộ với lại những người còn kém may mắn hơn mình thì mình cảm thấy tự tin hơn. Đối với những người kém may mắn, những người khuyết tật thì.
Có những tủ sách như thế này thì giúp cho các bạn ấy có thể là trau dồi kiến thức hơn.
Có thể tìm hiểu được nhiều những mảng kiến thức rồi đề tài rồi về sách vở cũng như là thông tin hơn.
Thì có một tủ sách như thế này thực sự là một cái điều gì đấy nó rất chi là cần thiết.
Cũng như là các bạn ấy cũng có thể là tập trung lại và đọc sách.
Thay vì tới những thuê sách hay là những cái cửa hàng mình thuê.
Thì mình có thể tới đây thì xem ở đây cũng có thể giao lưu với nhau, trao đổi được nhiều kinh nghiệm hơn.
Trong cái thời đại mà công nghệ thông tin phát triển bùng nổ.
Thì là tất cả các bạn trẻ, không chỉ những người khuyết tật.
Ai cũng sử dụng những cái thiết bị điện thoại rồi là máy tính.
Cho nên là rất ít người có cái thói quen gọi là đọc sách.
Cho nên khi mà có một cái thư viện sách mà nó lại là ở ngay tại trung tâm của người khuyết tật.
Và do những người.
Khuyết tật đấy lập nên thì là sẽ tạo điều kiện rất là tốt.
Để cho nhiều bạn khuyết tật có thể tiếp cận được cái tủ sách đấy.
Và được đọc và được chia sẻ những thông tin hữu ích.
Cũng như tất cả những người không khuyết tật khác.
Người khuyết tật cũng có nhu cầu được học tập, nghiên cứu.
Đóng góp phần sức lực dù là nhỏ bé của mình cho cộng đồng, xã hội.
Đọc sách và lan tỏa tinh thần đọc sách tới cộng đồng rộng lớn.
Cũng là điều mong mỏi của những người đã chung tay, góp sức.
Làm nên thư viện này.
Trong cái quá trình mà đào tạo thì chúng tôi cảm thấy rằng.
Được bổ sung nhiều những kỹ năng và kiến thức hơn nữa.
Do đó mà chúng tôi nghĩ đến việc là xây dựng một cái thư viện.
Để cho các bạn ấy có một cái môi trường bổ sung thêm những cái kỹ năng ngoài giờ học.
Đặc biệt là những kiến thức về ngoại ngữ.
Hay là những cái kiến thức bổ trợ cho các cái kỹ năng sống của các bạn hàng ngày.
Chúng tôi muốn các bạn có thêm một cái môi trường đọc.
Và đồng thời chúng tôi cũng muốn là.

Cơ hội cùng với cộng đồng lan tỏa cái văn hóa đọc ở Việt Nam.
Đó thật sự là cái điều cần được nhân rộng khắp cả nước.
Ở tất cả các mọi nơi, đặc biệt là những nơi mà có người khuyết tật.
Bởi vì thật sự là những cái thư viện để mà có những cái điều kiện.
Hỗ trợ tiếp cận cho người khuyết tật ở Việt Nam thì mình chưa thấy có.
Và ở đây thì bọn mình cũng phải xây dựng cái môi trường.
Cái nơi mà đọc cho các bạn cũng phải tiếp cận cho các bạn.
Đặc biệt là những bạn xe lăn, những bạn mà không có đủ cái chiều cao.
Hay là có đủ những cái điều kiện.
Để ngồi đọc trong một cái môi trường thư viện.
Cùng với nhiều quốc gia trên thế giới.
Việc đáp ứng nhu cầu sử dụng thư viện.
Và Trung tâm Thông tin của người khuyết tật tại Việt Nam.
Đang tích cực được triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, để đảm bảo sự công bằng trong quyền được sử dụng.
Những tiện ích xã hội cho nhóm đối tượng đặc biệt này.
Vẫn cần tăng cường các cơ sở vật chất của thư viện.
Cũng như các dịch vụ và chương trình dành riêng cho nhóm bạn đọc là người khuyết tật.
Đặc biệt là các điều kiện về cơ sở hạ tầng.
Môi trường xung quanh thư viện.
Nhằm mang lại một môi trường thuận tiện và hòa nhập.
Cho các dạng khuyết tật khác nhau.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Pháp lệnh thư viện đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua.
Và có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 4 năm 2001.
Mở ra một thời kỳ phát triển mới.
Của Thư viện Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu học tập.
Nghiên cứu, thông tin, giải trí của nhân dân.
Và tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước về thư viện.
Sau gần 20 năm thực hiện.
Đứng trước xu thế hội nhập của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và kế thừa những quy định của pháp lệnh thư viện.
Dự thảo luật thư viện đã được ra đời.
Và đang được tập trung tối đa nguồn nhân lực.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Sớm đưa luật ứng dụng vào thực tiễn.
Trong tiểu mục phổ biến kiến thức ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu một số nội dung trong dự thảo luật này. Dự thảo luật thư viện.

Quy định hoạt động thư viện.
Quyền và nghĩa vụ của tổ chức cá nhân tham gia.
Và có liên quan đến hoạt động thư viện.
Quản lý nhà nước về thư viện.
Dự thảo đã cụ thể hóa các chính sách về thư viện như.
Đa dạng hóa các loại hình thư viện.
Nhằm đẩy mạnh xã hội hóa.
Để phát huy các nguồn lực, vốn tài liệu.
Phát triển loại hình thư viện số.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân được tiếp cận.
Và sử dụng thông tin thuận lợi ở mọi nơi, mọi lúc.
Bảo đảm tính minh bạch, cơ chế xử lý toàn diện.
Đối với thư viện và bảo vệ vốn tài liệu thư viện.
Thông qua các điều kiện thành lập, giải thể.
Chấm dứt hoạt động của thư viện.
Mở rộng chức năng và hoạt động của thư viện công lập.
Nhằm tăng cường năng lực cung ứng dịch vụ công của thư viện.
Đổi mới quy định về phân hạng và đánh giá tác động của thư viện.
Kiện toàn hệ thống thư viện công cộng cấp huyện, cấp xã trên cơ sở sắp xếp.
Bố trí các mô hình phòng đọc sách, tủ sách cơ sở.
Để phát huy hiệu quả đầu tư của nhà nước trong phục vụ người dân học tập suốt đời.
Theo đó, điều 5 về nguyên tắc hoạt động thư viện.
Chương 1, những quy định chung của dự thảo luật thư viện nêu rõ.
Lấy người sử dụng làm trung tâm, tạo lập môi trường khai thác.
Sử dụng thông tin, tài liệu, tiện ích thân thiện.
Đảm bảo sự bình đẳng cho mọi người trong tiếp cận và sử dụng thư viện.
Hợp tác, thực hiện liên thông với các thư viện và tổ chức khác.
Để phát huy hiệu quả vốn tài liệu, tiện ích phục vụ người sử dụng.
Thực hiện tiêu chuẩn hóa trong hoạt động thư viện. 5.
Chủ động sưu tầm và khai thác tối đa nguồn tài liệu, cơ sở dữ liệu truy cập mở.
Kết quả biên mục đã có.
Tuân thủ quy định của pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Và các quy định pháp luật khác trong hoạt động thư viện.
Chương 4: Quyền và trách nhiệm của tổ chức, cá nhân trong hoạt động thư viện.
Điều 40, quyền sử dụng thư viện của một số đối tượng đặc biệt quy định.
Một, trẻ em được tạo điều kiện sử dụng tài liệu và tiện ích của thư viện.
Phù hợp với lứa tuổi, cấp học, bậc học tại thư viện trường học và các thư viện công cộng.
Người khuyết tật, người cao tuổi được tạo điều kiện sử dụng tài liệu và tiện ích của thư viện.
Phù hợp với điều kiện sức khỏe.
Hưởng các chính sách ưu đãi trong sử dụng các dịch vụ thông tin thư viện theo quy định của pháp luật.
Người khiếm thị được tạo điều kiện sử dụng tài liệu thư viện bằng chữ nổi hoặc các vật mang tin đặc biệt.
Người dân tộc thiểu số được tạo điều kiện sử dụng tài liệu, tiện ích tại thư viện.
Và từ các dịch vụ lưu động được tạo điều kiện sử dụng tài liệu bằng ngôn ngữ của dân tộc mình.
Người đang chấp hành hình phạt tù, người đang học tập tại các cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, cơ sở chữa bệnh bắt buộc được tạo điều kiện sử dụng tài liệu của thư viện.
năm người chưa có nhu cầu kết quả lựa chọn điều kiện sử dụng tài liệu bằng ngôn ngữ của chúng mình
sáu người không có quy định tạo điều kiện sử dụng tài liệu đồng thời sẽ sử dụng điều kiện sử dụng tài liệu của các dịch vụ
71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc email thapsangniemtina.
Org vn. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.